Ngày 25 tháng 1 năm 2018, Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Quyết định khởi tố bị can, lệnh bắt bị can để tạm giam và lệnh khám xét đối với bị can Nguyễn Ngọc Sự.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin, gọi tắt là SBIC.
Về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an C46 xác định, quá trình điều tra tài liệu chứng cứ thu thập được xác định.
Nguyễn Ngọc Sự, nguyên Chủ tịch Hội đồng thành viên Tập đoàn Công nghiệp Tàu thủy Việt Nam Vinashin.
Đã có hành vi lợi dụng chức vụ quyền hạn trong việc sử dụng nguồn tiền của tập đoàn Vinashin gửi vào Ngân hàng Thương mại Cổ phần Đại Dương Ocean Bank.
Để một số cá nhân thuộc Vinashin nhận chiếm đoạt 105 tỷ 583 triệu đồng tiền ngoài lãi suất.
Phạm vào tội lợi dụng chức vụ quyền hạn trong khi thi hành công vụ, quy định tại Điều 356 Bộ Luật Hình sự năm 2015.